Sau tiếng vang của vở múa Mái nhà The Roof năm 2016, biên đạo múa người Pháp gốc Việt Bùi Ngọc Quân lại về Việt Nam.
Hợp tác với nhà hát nhạc vũ kịch Việt Nam dàn dựng vở múa đương đại Đáy Mắt.
Tác phẩm đã được công diễn mới đây tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Thu hút sự quan tâm theo dõi của đông đảo khán giả yêu thích bộ môn nghệ thuật này.
Đáy mắt khai thác những phản hồi có chất lọc từ nhịp điệu và khối lượng thông tin khổng lồ của cuộc sống hiện đại.
Sử dụng những phản hồi được lựa chọn để làm nguồn cảm hứng cho ngôn ngữ múa và âm nhạc.
Để từ đó tăng tính xúc tích, tạo nên một chuỗi sự kiện và hoàn cảnh mới.
Để tạo ra cảm xúc vừa cũ nhưng lại vừa mới cho khán giả.
Bảy diễn viên múa nữ được lựa chọn ra từ đoàn gồm 27 vũ công của Nhà hát Nhạc vũ kịch Việt Nam.
Biểu diễn liền cảnh với thời gian hơn một tiếng đồng hồ.
Với cá tính riêng của mình, mỗi diễn viên đều tự đi tìm tiếng nói riêng.
Cách biểu đạt nội tâm riêng và điều khiển cơ thể.
Ánh được tính nội tâm đó, tất cả đã tạo ra một vở diễn đầy lôi cuốn từ đầu đến cuối.
Đáy mắt là sản phẩm của sự giao thoa giữa một nhà hát dày dặn lịch sử.
Một biên đạo múa giàu kinh nghiệm và một phong cách nghệ thuật đương đại rất tươi mới.
Tác phẩm đã trở thành một sản phẩm nghệ thuật đáng mong đợi nhất trong tháng 8 này.